Tỉnh Nghệ An đã gieo cấy được 90.000 hectare lúa vụ xuân, hoàn thành kế hoạch đã đề ra.
Để vụ lúa xuân đạt năng suất cao, ngành nông nghiệp tỉnh đã có những chỉ đạo khuyến cáo các địa phương trong tỉnh.
Sau khi gieo cấy xong, tiến hành các biện pháp chăm sóc để cây lúa sinh trưởng tốt.
Thực hiện tốt công tác theo dõi, dự báo, dự tính và phòng trừ dịch hại cây trồng.
Đặc biệt chú ý các dịch hại chính như bệnh đạo ôn lá, ốc bưu vàng, chuột hại trên cây lúa.
Để khuyến cáo và hướng dẫn nông dân xử lý kịp thời, hiệu quả.
Không chỉ riêng đối với cây lúa, các loại cây vụ xuân khác như ngô, lạc, cây, rau các loại cũng đã hoàn thành chỉ tiêu gieo trồng.
Dự kiến tổng sản lượng vụ xuân năm nay của tỉnh đạt 1,2 triệu tấn lương thực.